cũng tại thời điểm này một số cụm nghiệp vụ đã phối hợp với công an thành phố hồ chí minh
bắt giữ tạ trường sơn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba ở phường thanh lộc quận mười hai thành phố hồ chí minh

chỉ sau một tiếng đồng hồ lực lượng công an đã đột kích năm điểm và hút trọn ổ nhóm tội phạm

năm mươi năm đối tượng chuyên giúp việc cho các hoạt động phạm tội
ngoài bắt giữ số đối tượng trên lực lượng công an đã thu hàng triệu đồng tội
Gồm 3 đối tượng người Đài Loan, một đối tượng người Trung Quốc là cầm đầu và chỉ đạo mọi hoạt động phạm tội, hai nhân viên kỹ thuật, một phiên dịch, một trợ giúp pháp lý là người Việt Nam. 55 đối tượng chuyên giúp việc cho các hoạt động phạm tội. Ngoài bắt giữ số đối tượng trên, lực lượng công an đã thu hàng trăm tài liệu có nội dung là kịch bản lừa đảo, bảng lương và các tài liệu.
Các tăng vật khác như là 26 máy tính xách tay, 148 điện thoại các loại, 6 máy chụp hình, 5 máy bộ đàm, 3 camera.
8 thiết bị thu phát và điều khiển từ xa, 7 chuông báo động, 29 thiết bị diode ga tô quay.
Thiết bị đầu nối internet, 8 anten thiết bị chia mạng modem, dây cáp quang, thiết bị chuyển mạch định tuyến.
Và các tài sản.
Sản bao gồm như là xe máy, 19 thẻ ngân hàng và các loại thẻ khác, gần 8.000 đô la Mỹ, đô la Hồng Kông, nhân dân tệ, đai tệ, tiền yên, tiền Malaysia, 40 triệu đồng và một số tư trang, hộ chiếu cùng các loại giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi triệt phá thành công chuyên án để đáp ứng yêu cầu chính trị đối ngoại ngày 17 tháng 9 năm 2011, Giám đốc Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 59 người nước ngoài.
Phạt 20 triệu một người.
Điểm E khoản 5 điều 20 Nghị định 73 CP ngày 12 tháng 7 năm 2010 của Chính phủ về hành vi người nước ngoài nhập cảnh, hành nghề hoặc là có hoạt động khác tại Việt Nam mà không được phép của cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam theo quy định của pháp luật.
Tổng số tiền phạt là 1 tỷ 180 triệu đồng.
Khi tổ chức tấn công các loại đối tượng này thì nếu chúng ta làm chậm hoặc chúng ta không kiên quyết thì có thể nói là các đối tượng sẽ.
Hủy chứng cứ rất nhanh.
Phải phối hợp kết hợp chặt chẽ giữa các lực lượng, cả các cục nghiệp vụ trên bộ, của Tổng cục An ninh, của cảnh sát, của công an địa phương để chúng ta tạo thành một thế trận đồng bộ và triển khai toàn diện các cái mặt công tác.
Phối hợp chặt chẽ với các tổ chức, cơ quan luật pháp quốc tế cũng như là cơ quan ngoại giao để xử lý trên tinh thần là những cam kết của Việt Nam hoặc là cam kết của đồng chí Bộ trưởng trong các cái hội nghị quốc tế gần đây.
Hành tung bí ẩn và phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn chúng cũng được giải mã như sau.
Bắt đầu từ ngày 14 tháng 7 năm 2011, Tạ Trường Sơn sinh năm 1983, quê ở Nam Định, thường trú tại 236 khu phố 3, phường Thành Lộc, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Đã đến thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên ký hợp đồng thuê căn nhà 469 đường Trường Trinh của ông Lê Xuân Ninh với mục đích làm văn phòng và nhà ở với thời hạn một năm.
Thuê xong thì Tạ Trường Sơn và số đối tượng là người Trung Quốc, Đài Loan đã dọn đến ở ngay và lắp đặt các thiết bị thu phát sóng vô tuyến, đường truyền Internet.
Tuy nhiên thì trong quá trình ở và lắp đặt các hệ thống, bọn chúng rất bí mật, chỉ thỉnh thoảng mới vào và ra khỏi nhà vào các buổi tối.
Sau khi thấy ở ngôi nhà 469 để hoạt động phạm tội đã chót lọt, Tạ Trường Sơn lại thuê tiếp 4 ngôi nhà khác. Cùng.
Trên địa bàn thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên và cấu kết với các đối tượng người nước ngoài đến ở.
Nhưng không khai báo tạm trú. Nhưng chúng đâu có biết dù núp dưới vỏ bọc gì và né tránh như thế nào thì bọn chúng vẫn không lọt khỏi tầm ngắm của lực lượng công an.
Thủ đoạn của bọn chúng rất tinh vi, chúng kết nối với các server đặt tại Mỹ, Hàn Quốc, Trung Quốc, Đài Loan và một số nước khác để lừa đảo lấy tiền qua mạng.
Cụ thể thì bọn chúng đã truy tìm thông tin về những người Trung Quốc, Đài Loan và một số nước khác làm ăn phi pháp hoặc là phạm tội. Sau đó thì giả danh nhân viên của các cơ quan chức năng Trung Quốc, Đài Loan gửi những thông tin này đến đe dọa và khống chế họ.
Sau đó thì nhóm này yêu cầu họ cung cấp số tài khoản để bảo vệ rồi rút hết tiền trong tài khoản của nạn nhân.
Bọn chúng đã lừa nhiều người lên tới hàng triệu đô la, nhiều người đã tán ra bại sản trắng tay về hành vi lừa đảo của loại tội phạm này.
Theo đánh giá của Tổng cục An ninh 1, trong các vụ án công nghệ cao đã bị phá từ trước cho đến nay, đây là vụ mà các đối tượng sử dụng nhiều thiết bị hiện đại nhất.
Chỉ tính riêng trong 4 ngày từ 16 đến 20 tháng 11 năm 2011, bọn chúng đã lừa đảo được hơn 4 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Việc sử dụng công nghệ cao để hoạt động của nhóm người trên cũng đã xâm hại nghiêm trọng đến nhiều lĩnh vực về an ninh trật tự của Việt Nam, nhất là an ninh thông tin.
và kiện xây dựng ch successes nội dung service diện tất cả các loại t kindergart realise sinh viên
trước đó năm chuyên án đã thực hiện tại tp hcm cần thơ bình dương và hà nội

Sau chiến công của lực lượng công an cũng có niềm vui, sự hồi hộp và sự cổ vũ của quần chúng nhân dân.
Sức mạnh kỳ diệu đó là vũ khí vô song để tiếp thêm sức mạnh cho lực lượng công an nói chung.
Và tỉnh Phú Yên nói riêng để hoàn thành nhiệm vụ thiêng liêng được Đảng và nhà nước giao phó.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự của đất nước.
Thưa quý vị, thưa các bạn, đây là một chuyên án lớn có yếu tố nước ngoài.
Phương thức thủ đoạn hoạt động hoàn toàn mới.
Nhưng chỉ trong vòng một.
Tháng 5 ngày, Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với Tổng cục An ninh 1 Bộ Công an.
Từ việc phát hiện chiếc anten lạ đến triệt phá thành công.
Bắt giữ 59 đối tượng phạm tội là người nước ngoài cùng các phương tiện tăng vật gây án.
Phần nào chúng ta thấy được cuộc chiến đấu bền bỉ, thầm lặng nhưng cũng không kém phần gian khó.
Cùng với chiến công bắt giữ 15 đối tượng phản động ở núi Đá Bia.
Công an tỉnh Phú Yên lại ghi thêm một chiến công.
Chuyên mục Hành trình phá án của chúng tôi tuần này đến đây là kết thúc.